Sau khi báo chí phản ánh tình trạng thiếu vaccine tiêm phòng cho đàn vật nuôi đợt 1 năm 2020 tại tỉnh Thái Nguyên.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã khẩn trương hoàn tất các thủ tục lựa chọn nhà thầu.
Và tiến hành nhập đầy đủ các loại vaccine để đảm bảo tiêm phòng cho đàn vật nuôi theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Từ ngày 4 tháng 4, các địa phương trong tỉnh sẽ được cung ứng trên 500.000 liều vaccine phòng các bệnh trên đàn gia súc.
Và hơn 2,5 triệu liều vaccine cúm gia cầm.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh cũng đề nghị các địa phương khẩn trương tiếp nhận đủ các loại vaccine.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn tiêm phòng cho đàn vật nuôi phù hợp, tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Số lượng mà vaccine chúng tôi đến thời điểm hiện nay thì là cơ bản chúng tôi đã đăng ký sớm với Chi cục Thú y để nhận được cái lượng vaccine mà theo đúng cái kế hoạch của đợt 1 năm 2020 chúng tôi đã đề ra. Bằng cái việc mà chúng tôi đã đăng ký sớm như vậy thì là trên Chi cục Chăn nuôi Thú y cũng đã bố trí cho chúng tôi được cái lượng vaccine mà đủ để chúng tôi triển khai tiêm phòng đến thời điểm hiện nay.
Hiện tỉnh Thái Nguyên có 90 con trâu bò, 541 con lợn và trên 14 triệu con gia cầm.
Trong những năm qua, công tác phòng chống dịch bệnh nói chung và kế hoạch tiêm phòng vaccine cho đàn vật nuôi nói riêng.
Luôn được các địa phương trong tỉnh chú trọng nhằm ứng phó với tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Chúng tôi chỉ đạo các cơ quan chuyên môn chủ động.
Cùng với các cơ sở, cũng đặc biệt là các cái trang trại, gia trại tổ chức cái việc tiêm phòng cho đàn gia súc gia cầm theo đúng kế hoạch.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng tập trung chỉ đạo các chủ trang trại, gia trại và các hộ chăn nuôi chủ động cái việc là vệ sinh.
Khử trùng tiêu độc đối với trang trại, gia trại của mình.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Thái Nguyên quyết tâm không để xảy ra dịch bệnh kép trên địa bàn.
Và coi công tác bảo đảm kế hoạch tiêm phòng dịch.
Bệnh cho đàn vật nuôi có ý nghĩa rất quan trọng trong sự nghiệp phát triển ngành chăn nuôi.
Cũng như góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.